Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ. Chúng ta vừa điểm qua một số nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, thứ hai ngày 17 tháng 8. Và mở đầu chương trình sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19, mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị, ngày hôm nay tại các cơ sở y tế thành phố Đà Nẵng.
Có 9 bệnh nhân được điều trị khỏi COVID-19 và được xuất viện.
Các bệnh nhân này đã có 3 đến 4 lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Theo đó, tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng có 6 bệnh nhân được xuất viện, gồm bệnh nhân 435, bệnh nhân.
455, bệnh nhân 571, bệnh nhân 610, bệnh nhân 611 và bệnh nhân bảy trăm mười.
Trong đó 5 bệnh nhân ở thành phố Đà Nẵng và một bệnh nhân ở Bình Định.
Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang cho xuất viện 3 bệnh nhân gồm bệnh nhân 400.
Bệnh nhân 555 và bệnh nhân 819 cùng trú tại tỉnh Quảng Nam.
Các bệnh nhân tiếp tục được cách ly 14 ngày dưới sự theo dõi giám sát của cơ sở y tế.
Tính đến ngày 17 tháng 8, Đà Nẵng đã điều trị khỏi bệnh COVID-19 cho tất cả là 53 bệnh nhân.
Khu vực ngõ 147 Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã bị phong tỏa vì có một bệnh nhân.
Được khẳng định là dương tính với SARS-CoV-2.
Được biết bệnh nhân này là nữ, sinh năm 1995.
Hiện là nhân viên của ngân hàng Tiên Phong, có địa chỉ tại số 300 Trần Khát Chân.
Phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng. Đây là ca bệnh mới nhất được CDC Hà Nội công bố.
Sáng nay, khu vực ngõ 147 Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã bị phong tỏa.
Lực lượng y tế công an phường túc trực để giám sát hoạt động cách ly ở sâu bên trong khu nhà trọ của bệnh nhân.
Đến 10 giờ, cơ quan y tế vẫn tiến hành phun khử khuẩn rất kỹ lưỡng để chống dịch.
Hiện công tác rà soát điều tra các địa điểm liên quan và các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đang khẩn trương được tiến hành.
Sáu trường hợp ở cùng khu nhà trọ với bệnh nhân đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Trong khi đó tại Hải Dương, từ 0 giờ ngày hôm nay, vùng cách ly y tế 28 ngày được thiết lập.
Đối với hai khu vực, toàn bộ ngõ số 10 phố Trần Văn Giáp, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Và khu phố Mạc Thị Bưởi, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, bán kính 250 m tính từ nhà số 88 Mạc Thị Bưởi.
Đồng thời phong tỏa cách ly y tế tạm thời đối với toàn bộ thôn Trực Trì, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Từ giờ ngày 17 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Các địa phương đã thiết lập ngay chốt kiểm soát và thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Sau 14 ngày phong tỏa khu dân cư ở tuyến đường Hồ Văn Đại, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Do liên quan đến hai vợ chồng bệnh nhân 595 và 669, vào trưa ngày 17 tháng 8.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã công bố kết thúc phong tỏa.
Bỏ cách ly tuyến đường này.
Theo đó, vào đúng 12 giờ trưa cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã dỡ bỏ hàng rào.
Bảng phong tỏa cách ly ở hai đầu tuyến đường Hồ Văn Đại và các hẻm.
Riêng chợ Cây Tràm nằm trên tuyến đường Hồ Văn Đại, lực lượng chức năng thông báo.
Cấm họp chợ đến ngày 31 tháng 8 để tiếp tục thực hiện công tác phòng chống dịch.
Trước khi dỡ bỏ phong tỏa, Sở Y tế Đồng Nai đã lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 lần thứ hai.
Cho 620 người dân và lực lượng làm nhiệm vụ trên tuyến đường này.
Kết quả tất cả các mẫu xét nghiệm đều âm tính.
Riêng bệnh nhân 595 sau hai lần xét nghiệm đã cho kết quả âm tính với SARS cov hai.
Hiện sức khỏe ổn định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đề nghị người dân trên địa bàn.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là, tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Như không tụ tập đông người, đeo khẩu trang nơi công cộng và tạm ngưng các dịch vụ không cần thiết.
Vừa rồi là một số thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Còn bây giờ chương trình sẽ tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7 trực tiếp từ trường quay phía Nam.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết dự kiến ngày 16 tháng 9 sẽ diễn ra phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Giai đoạn 2008-2011 và bốn đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, gây thất thoát gần 2.000 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, bị can Nguyễn Thành Tài là người chỉ đạo thực hiện hành vi ký nhiều văn bản vi phạm pháp luật.
Để chuyển quyền sở hữu khu đất số 8 12 đường Lê Duẩn từ sở hữu nhà nước sang sở hữu của doanh nghiệp tư nhân.
Dẫn đến thất thoát lãng phí về tài sản cho nhà nước nên phải chịu trách nhiệm chính.
Bị can Lê Thị Thanh Thúy là cựu chủ tịch công ty Hoa Tháng Năm, chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần đầu tư La Venue.
Với vai trò đồng phạm, là người thực hiện hành vi xúi dục tác động Nguyễn Thành Tài ký nhiều văn bản vi phạm pháp luật.
Trong quản lý sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị can Đào Anh Kiệt, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm, Nguyễn Hoài Nam là cựu bí thư quận ủy quận 2.
Và Trương Văn Úc, cựu phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm với vai trò đồng phạm.
Đã thực hiện theo chỉ đạo của bị can Nguyễn Thành Tài, đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận những đề nghị vi phạm pháp luật.
Gây thất thoát lãng phí tài sản nhà nước.
Bị can Nguyễn Thị Thu Thủy với vai trò đồng phạm là người thực hiện hành vi ký các văn bản vi phạm pháp luật.
Như đề xuất thành lập công ty cố phần thực hiện dự án, đề nghị giao đất cho thuê đất, đề xuất thanh lý nhà số 12 đường Lê Duẩn.
Gây thất thoát lãng phí tài sản nhà nước.
Hiện nay bị can Thủy đã bỏ trốn, cơ quan điều tra đã quyết định truy nã, khi nào bắt được xử lý sau.
Ngày 17 tháng 8, Công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiến hành điều tra truy xét nhóm thanh niên mang theo hung khí gây náo loạn trên đường Lê Văn Việt.
Theo cơ quan điều tra, clip lan truyền trên mạng xã hội phản ánh sự việc diễn ra vào tối ngày 12 tháng 8.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân về việc có nhóm người lái xe máy tay cầm dao mã tấu la hét trên đường Lê Văn Việt.
Tổ tuần tra 363 công an quận 9 phối hợp cùng công an phường Hiệp Phú đã triển khai lực lượng xuống hiện trường.
Tuy nhiên, khi các đơn vị đến hiện trường để xử lý thì nhóm đối tượng trên đã bỏ chạy.
Truy xét nhanh, lực lượng công an xác định vụ việc có liên quan đến nhóm đối tượng khoảng 10 người.
Thuộc nhóm của một người đàn ông 24 tuổi ngụ tỉnh Bình Dương, tạm trú thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau đó công an đã tiến hành mời nhóm này lên trụ sở để làm việc.
Bước đầu một số đối tượng trong nhóm đã khai nhận về vụ việc.
Theo đó, vào khoảng 18 h chiều ngày 12 tháng 8, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook.
Với một nickname tên MQ của người trong nhóm nên đã hẹn người này ra địa điểm để dễ nói chuyện.
Khi nhóm này có khoảng 10 người mang theo hung khí đến địa điểm hẹn thì nhóm đối thủ có hơn 20 người.
Cầm hung khí đuổi đánh khi nhóm ban đầu phải bỏ chạy. Công an quận 9 đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Truy xét các đối tượng có liên quan để xử lý. Thưa quý vị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Đặng Trung Trực, 27 tuổi, ngụ thị trấn Mỹ An, huyện Tháp Mười.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 22 tháng 5 năm 2020, Trực có mượn một xe mô tô của Phạm Quốc Cường.
Thông qua một người bạn để đi công việc. Sau đó Trực tham gia đánh bạc tại khóm 2 thị trấn Mỹ An.
Khoảng 30 phút thì hết tiền. Trực liền cầm chiếc xe mô tô vừa mượn được của anh Cường.
Với giá 3 triệu đồng và tiếp tục tham gia đánh bạc ở nơi khác, đến khi hết tiền thì bỏ trốn.
Đến ngày 12 tháng 6 năm 2020, Trực bị bắt do liên quan đến vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Tại xã Đốc Binh Kiều. Tại cơ quan công an, đối tượng Trực đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, qua quá trình điều tra, xác minh, ngày 17 tháng 8, Công an thành phố Cà Mau cho biết.
Thông tin vụ việc hai vợ chồng bị cướp 150 triệu trên tuyến đường Nguyễn Trãi.
Thuộc khu vực khóm 4 phường 9 là sai sự thật.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 8, cả vợ chồng của ông Lữ Văn Lẫy, sinh năm 1974.
Và bà Phạm Thị Thúy sinh năm 1975, ngụ ấp 8, xã Tân Lộc Bắc, huyện Thới Bình.
đã đến trình báo công an phường 9 thành phố Cà Mau về việc bị cướp giật số tiền khoảng 150 triệu đồng.
Trên tuyến đường Nguyễn Trãi thuộc khu vực khóm 4 phường 9.
Sự việc nhanh chóng được bảo vệ công an thành phố Cà Mau.
Qua nghiên cứu hiện trường cùng lời khai của hai vợ chồng Lẫy và Thúy.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành xác minh vụ việc, lấy lời khai các nhân chứng cùng những dấu vết để lại.
Qua đó phát hiện một số điểm nghi vấn.
Tiến hành đấu tranh mở rộng đến ngày 16 tháng 8, hai vợ chồng Lữ Văn Lẫy và Phạm Thị Thúy khai nhận.
Do thiếu nợ nhiều người không có khả năng thanh toán nên giả báo tin bị cướp giật.
Để các chủ nợ kéo dài thời gian trả nợ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Điều đáng nói là sau khi sự việc xảy ra, một số tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Đã chia sẻ thông tin về vụ cướp một cách nhanh chóng, không kiểm chứng.
Vì vậy, qua sự việc này, các trang mạng xã hội cần cảnh giác tránh đưa thông tin bình luận không chính xác.
Gây hoang mang dư luận trong nhân dân.
Thưa quý vị, vào khoảng 14 giờ chiều ngày 17 tháng 8, tại công trình xây dựng nhà xưởng rộng khoảng 200 m2.
Nằm trên mặt tiền đường DT 742, phường Phú Chánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra vụ tai nạn lao động khiến 3 công nhân bị thương nặng.
Thời điểm trên, các công nhân đang làm việc trong công trình thì bất ngờ nhà xưởng đổ sập.
Ba công nhân không chạy kịp đã bị mái tôn và khung sắt đè trúng bị thương nặng.
Các nạn nhân đã được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Quan sát tại hiện trường, khu vực xảy ra sự cố là nhà xưởng kết cấu khung sắt mái tôn gần như đã đổ sập hoàn toàn.
Lực lượng chức năng tiếp nhận tin báo đã có mặt ghi nhận hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Được biết công trình được khởi công cách đây vài ngày thì xảy ra sự cố.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Những ngày qua, dòng nước trên sông Cái qua địa bàn thị xã Long Mỹ, Hậu Giang bất ngờ chuyển màu đen và bốc mùi hôi thối.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Nhiều người dân cũng lo lắng về thông tin ngành chức năng sẽ ngừng cung cấp nước sinh hoạt tạm thời.
Vì nguồn nước sông Cái bị ô nhiễm quá nặng.
Thực hư như thế nào, ngành chức năng Hậu Giang vừa thông tin.
Theo xác minh của ngành chức năng tỉnh Hậu Giang.
Nguyên nhân của nước đen và có mùi lần này là do đợt bão vừa qua.
Người dân không cắt lúa còn lại nhiều rơm rạ trên đồng, từ đó mưa ủ ngập làm chết rơm rạ.
Sau đó, nước này chảy ra sông Cái làm nước biến màu đen và có mùi hôi thối.
Về biện pháp khắc phục, ông Nguyễn Tiến Danh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Long Mỹ cho biết.
Đã chỉ đạo đóng các trạm bơm, nơi nào nước ruộng bị chết rơm rạ nhiều thì đóng lại không cho xả ra sông Cái.
Tình trạng này có thể giảm trong một vài ngày tới do có mưa nhiều trong những ngày gần đây. Về thông tin dừng cung cấp nước sử dụng sinh hoạt cục bộ, ông Danh khẳng định chi nhánh.
Cấp thoát nước công trình đô thị thị xã vẫn cung cấp bình thường, chưa xảy ra tình trạng cúp nước.
Trước đó, tình trạng nước sông Cái chuyển màu đen cũng đã xảy ra vào cuối tháng 4 năm ngoái.
Không những ảnh hưởng đến sinh hoạt mà thủy sản của người dân nuôi cặp theo sông chết hàng loạt.
Nguyên nhân chính là từ hoạt động xả thải của nhà máy thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường Cồn Long Mỹ Phát.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, trong 6 tháng đầu năm, thành phố có 8.709.108 lượt khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế.
Giảm 14,86% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng số tiền chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là 8.441 tỷ đồng, giảm 8,3.
Trong đó chi xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh chiếm 14,12%, giảm 0,74.
Chi tiền giường công khám chiếm 11,59% là giảm 0,35.
Theo Bảo hiểm xã hội tp hcm, trong năm 2020, cơ quan bảo hiểm xã hội đã ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Với 186 đơn vị.
Do số cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế lớn nên Bảo hiểm xã hội tp hcm phải thường xuyên rà soát cơ sở pháp lý của các cơ sở này.
Bảo hiểm xã hội thành phố còn tăng cường phối hợp với các cơ sở khám chữa bệnh trong việc liên thông dữ liệu lên hệ thống thông tin giám định.
Hàng tuần chuyển danh sách các lỗi từ chối tự động cho cơ sở khám chữa bệnh để đơn vị khắc phục.
Nhờ vậy, tỷ lệ sai sót bị xuất toán tự động giảm nhiều, tỷ lệ gửi chậm dữ liệu được cải thiện rõ rệt.